Lúc đó, học sinh các trường vẫn phải học chen chúc và tình trạng các giáo viên dạy tăng tiết, dạy liên môn vẫn tiếp tục diễn ra.
Tinh thần chỉ đạo của chính phủ là dù cắt giảm biên chế, nhưng ở đâu có học sinh, ở đó phải có giáo viên.
Dù vậy, năm học mới đã đi được gần hết một học kỳ, nhưng tình trạng thiếu hàng ngàn giáo viên không chỉ là tình trạng ở riêng các thành phố lớn.
Chuyển về giảng dạy tại trường tiểu học Hưng Thông, huyện Hưng Nguyên đã 3 năm nay.
Hầu như cô Trần Thị Tuyết không còn được nghỉ buổi nào trong tuần.
Bởi dù trường đã đạt chuẩn quốc gia mức độ 2, nhưng hiện vẫn thiếu đến 3 giáo viên ở các môn mỹ thuật, âm nhạc và thể dục.
Để bảo đảm cho việc dạy và học hai buổi một ngày, không còn cách nào khác, cô Tuyết và nhiều giáo viên ở đây phải dạy tất cả các môn học, vượt tiết so với quy định từ 7 đến 8 tiết một tuần.
Là một giáo viên tiểu học thì tôi thấy là rất là khó khăn.
Trong cái việc là dạy các cái môn ví dụ như là thuộc về năng khiếu, như âm nhạc, rồi là mỹ thuật, rồi là thể dục, nếu như trường giai đoạn 2 thì có các cái giáo viên đó chuyên biệt.
Mặc dù đã tuyển thêm được 35 giáo viên, huyện Hưng Nguyên hiện vẫn đang thiếu tới 50 giáo viên ở hai bậc mầm non và tiểu học.

Năm học 2019-2020 để bảo đảm việc dạy và học theo đúng quy định của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Nghệ An đang thiếu 2.400 giáo viên tiểu học và trên 1.750 giáo viên mầm non.
Vì thế, để bảo đảm yêu cầu nhiệm vụ của chương trình đào tạo.
Nhiều huyện đã tiếp tục thực hiện việc điều chuyển, biệt phái cùng cấp.
Từ trung học cơ sở.
Xuống tiểu học và cả mầm non.
Bên cạnh đó, nhiều trường bố trí giáo viên dạy chéo môn ở bậc trung học cơ sở.
Còn giáo viên tiểu học dạy ở tất cả các môn, trừ môn tiếng Anh.
Hiện tại thì các cái trường chuẩn quốc gia, 7 trường này.
Đối với tiểu học thì mới có hai trường là có giáo viên tin học đào tạo đúng bài bản chính quy.
Còn lại thì chúng tôi bây giờ đang rất khó khăn, chưa thể bố trí được.
Còn cái giải pháp mà để khắc phục cái chuyện này á.
Một số cán bộ quản lý, giáo viên trong nhà trường.
họ cũng rất khó khăn
Cũng rất có năng lực về tin học.
Thì chúng tôi vận dụng cái số này để rồi là dạy cho học sinh.